Nhưng hiệu trưởng vẫn kết luận con của ông sử dụng ma túy và buộc thôi học thì quá thiệt thòi cho học sinh và không có tính giáo dục.
Ông Phạm Văn Nhường, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Nguyễn Văn Cừ cho rằng.
Giờ ra chơi, hai em học sinh này đã hút không phải thuốc lá thông thường mà là dạng ma túy khiến một em ngáo đá, một em sốc thuốc.
Theo ông Nhường, đây là vi phạm cực kỳ nghiêm trọng, ảnh hưởng xấu đến nhà trường.
Căn cứ vào hành vi vi phạm, nhà trường đã thi hành kỷ luật và buộc thôi học hai học sinh.
Kể từ ngày 3 tháng 4 cho đến hết năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một.
Một số người cho rằng kết quả xét nghiệm của trung tâm y tế huyện chưa dương tính mà sao kỷ luật.
Tuy nhiên, trong các quy định, chỉ cần tổ chức sử dụng sẽ có hình thức buộc thôi học.
Khi được hỏi về căn cứ để nhà trường kết luận các em sử dụng ma túy, ông Nhường nói.
Các em này la hét rồi bọt mép, những biểu hiện này biết rồi đó, không phải dương tính mới kỷ luật, chỉ cần sử dụng.
Trả lời câu hỏi của phụ huynh phản ánh xin gặp.
Để trao đổi cụ thể, nhưng hiệu trưởng không tiếp. Ông Nhường cho rằng ông đã ra quyết định kỷ luật rồi.
Riêng vấn đề phụ huynh phản ánh một học sinh lớp 12 đã đưa thuốc lá điện tử cho hai em học sinh hút thì không bị kỷ luật.
Ông Nhường nói đó là lời khai ban đầu.
Nhà trường đã báo công an và khi có kết luận nếu nam sinh lớp 12 đưa thì sẽ kỷ luật và hiện nhà trường đang chờ kết quả của công an.
Trong khi đó, một cán bộ công an huyện Crongbuk cho biết tiếp nhận phản ánh của nhà trường.
Công an đã mời em học sinh lớp 12 lên làm việc.
Tuy nhiên, em này khai không đưa thuốc lá điện tử hay ma túy cho hai bạn lớp 11 sử dụng.
Kết quả xét nghiệm, nam sinh này cũng âm tính với chất ma túy.
Khoảng đầu tháng 10 năm 2023, vụ việc trường Trung học phổ thông Lạc Long Quân, Sóc Sơn, Hà Nội gửi thông báo.
Đề nghị phụ huynh lên làm việc về tin nhắn ảnh hưởng đến uy tín của trường, nếu không sẽ từ chối công tác giáo dục với học sinh, gây xôn xao dư luận.
Nguyên nhân là do những dòng tin nhắn của phụ huynh trong nhóm chat.
Chia sẻ băn khoăn về các khoản thu chi quỹ cha mẹ học sinh của nhà trường và phụ huynh cho rằng trường không trung thực và tôn trọng ý kiến của họ.
Những ngày qua, trên mạng xã hội chia sẻ rầm rộ một thông báo của trường Trung học phổ thông Lạc Long Quân ở Sóc Sơn, Hà Nội.
Về việc sẽ từ chối công tác giáo dục đối với học sinh G lớp 12A3 nếu như phụ huynh không đến làm việc với ban giám hiệu nhà trường.
Khiến cho nhiều người bức xúc. Được biết, mấu chốt của những tranh cãi chính là quá trình thu chi quỹ phụ huynh của trường, ước tính hơn 300 triệu đồng mỗi năm.
Theo họ, nhà trường giữ tiền quỹ và chi tiêu không hợp lý.
Anh Hoàng Tuấn Anh, cựu hội trưởng Hội Phụ huynh học sinh lớp 12A3, trường Trung học phổ thông Lạc Long Quân, huyện Sóc Sơn, Hà Nội cho biết.
Tôi viết dòng tin nhắn khá dài chia tay mọi người và trình bày lý do vì sao tôi dừng lại, không làm chi hội trưởng nữa.
Bác Hoàng Xuân Toàn có viết vào tin nhắn có sự chia sẻ với tôi về các khoản thu chi đóng góp.
Tôi cũng không hiểu lý do tại sao nhà trường viết giấy mời và ra thông báo nghỉ học.
Vì một lý do như vậy.
Còn anh Hoàng Xuân Toàn cho hay, trường yêu cầu mình lên để giải trình việc mình thắc mắc thu chi của nhà trường về nội dung tin nhắn.
Cái đó mình không đồng ý, mình là người đang thắc mắc thì nhà trường phải có trách nhiệm giải thích lại với mình.
Chứ không phải là yêu cầu người đặt câu hỏi giải thích lại với nhà trường về vấn đề đó.
Nhưng học sinh lớp 12A3 đã phải nghỉ một ngày mùng 4 tháng 10 theo thông báo của giáo viên.
Anh Toàn cũng cho biết nội dung của hội thoại của các phụ huynh được đăng tải trên mạng xã hội.
Đúng là những đoạn tin nhắn ông trao đổi với các phụ huynh trong nhóm lớp.
Nguyên vẹn như thế, không có chuyện cắt ghép, chỉnh sửa hay xóa đi những đoạn nội dung xúc phạm nhà trường nếu có.
Đại diện nhà trường cho biết, trước đó trường này đã 4 lần gửi giấy mời.
Cử giáo viên tới nhà gặp trực tiếp để mời phụ huynh Toàn đến trường để làm rõ về phát ngôn của mình.
Nhưng phụ huynh không có mặt.
Ông Đinh Quang Dũng, hiệu trưởng nhà trường cho biết, tính đến thời điểm hiện tại, trường chưa ra văn bản đình chỉ học sinh.
Trên thông báo.
Chúng tôi chưa thể hiện rằng đã có quyết định đình chỉ học sinh.
Chúng tôi ra thông báo đó chỉ mong phụ huynh phối hợp với nhà trường để tìm đến tiếng nói chung.
Anh Hoàng Xuân Toàn, phụ huynh lớp 12A3 nhấn mạnh.
Cái này là do bác chi hội trưởng và nhóm chi hội trưởng.
Ban đại diện cha mẹ học sinh của trường phải đấu tranh thì mới nhận lại được bản chi tiết này.
Những năm trước không công khai.
Còn theo ông Vũ Tam Ban, Hội trưởng Hội Phụ huynh học sinh lớp 11.
1A10, trường Trung học phổ thông Lạc Long Quân, huyện Sóc Sơn.
Hà Nội cho biết.
Đơn cử như khoản chi hỗ trợ triển khai năm học mới, tôi thấy nó không hỗ trợ cho việc học tập.
Thông tin tôi được biết, nhà trường chi vào việc tổ chức kỳ nghỉ cho cán bộ, công nhân viên nhà trường ở Tam Đảo.
Tuy nhiên, ban giám hiệu nhà trường lại phản bác.
Đương nhiên phải được sự đồng ý của ban đại diện cha mẹ học sinh thì chúng tôi mới sử dụng.
Chúng tôi không tự ý chi những khoản đó.
Ngày 5 tháng 10, anh Hoàng Xuân Toàn đã tới trường để gặp gỡ ban giám hiệu.
Tuy nhiên, hai bên vẫn chưa có tiếng nói chung.
Theo lời anh Toàn, tiếp anh là chủ tịch hội đồng quản trị.
Buổi nói chuyện tập trung vào nội dung tin nhắn của anh trên nhóm lớp.
Anh Toàn cho hay, Chủ tịch Hội đồng Quản trị cho rằng tin nhắn của tôi là bôi nhọ nhà trường.
Tôi khẳng định là không. Nếu nhà trường muốn pháp luật vào cuộc để phân giải thì tôi hoàn toàn đồng ý.
Cũng trong sáng ngày 5 tháng 10, học sinh G đã đến trường trở lại.
Anh Toàn, phụ huynh học sinh G cho biết thêm.
Tính đến thời điểm hiện tại, gia đình chưa nhận được bất kỳ văn bản nào về việc đình chỉ học con anh.
Cũng không có văn bản nào cho con anh đi học trở lại.
Anh Toàn khẳng định, cả việc cho con tôi nghỉ lẫn việc gọi con tôi đi học.
Đều là do giáo viên chủ nhiệm thông báo qua điện thoại với vợ tôi.
Tuy nhiên, chúng tôi có ghi âm cuộc gọi để chứng minh việc nhà trường yêu cầu con tôi nghỉ học.
hôm 4 tháng 10. Về tâm lý của con ngày trở lại trường.
Anh Toàn cho biết con có biểu hiện bất ổn, không còn tự tin như trước.
Hôm qua cháu nằm cả ngày, không thiết ăn uống.
Hôm nay cháu đi học với tâm trạng lo lắng, không lạc quan tự tin nữa.
Cháu sợ rằng vì việc của bố mà cháu sẽ bị đuổi học.
Chia sẻ vì lý do không đến trường theo giấy mời.
Ông Toàn cho biết, do đặc thù công việc thường đi làm xa.
Ít khi ở nhà nên không thể đến trường được.
Việc này tôi đã trao đổi với giáo viên chủ nhiệm.
Anh Toàn nói, con tôi không hề vi phạm một nội quy nào của nhà trường.
Tôi cũng không sai phạm gì, nhà trường đình chỉ học tập là không chính đáng.
Sau khi nắm được thông tin, học sinh G lớp 12A3 trường Trung học phổ thông Lạc Long Quân.
Bị yêu cầu nghỉ học do lỗi nhắn tin xúc phạm nhà trường của bố.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã có chỉ đạo khẩn.
Yêu cầu nhà trường cho học sinh đi học trở lại.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã yêu cầu trường Trung học phổ thông Lạc Long Quân.
Không vì bất cứ lý do nào mà từ chối giáo dục học sinh.
Đồng thời đã giao các phòng ban xem xét xử lý sự việc theo đúng tinh thần chỉ đạo.
Đảm bảo các điều kiện học tập tốt nhất cho học sinh.
Liên quan tới vụ việc này, trường Trung học phổ thông Lạc Long Quân.
Ở huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội cũng vừa có báo cáo gửi Sở Giáo dục và Đào tạo.
Báo cáo do ông Đinh Quang Dũng, hiệu trưởng nhà trường ký.
Theo nhà trường, anh Toàn là phụ huynh học sinh HHG ở lớp 12A3.
Trường Trung học phổ thông Lạc Long Quân.
Ngày 26 tháng 8, anh Toàn có nhắn tin trên nhóm Zalo của lớp 12A3 với nội dung.
Vậy là nhà trường không trung thực và không tôn trọng ý kiến của phụ huynh học sinh.
Vậy trong cuộc họp có cần thiết phải bầu chi hội trưởng nữa hay không?
Nếu nhà trường cho rằng làm như vậy là đúng thì đâu cần phải họp phụ huynh để làm gì.
Nhà trường làm gì thì cứ làm, đâu cần ý kiến của phụ huynh.
Tôi không nghĩ một ngôi trường để đào tạo ra những lớp trẻ trong tương lai.
Lại có những hành động xấu đến như vậy.
Chu dập cả cái đúng, bao che cho cái sai.
Mập mờ không hề minh bạch trong mọi vấn đề như vậy.
Bản thân chúng tôi tin tưởng nhà trường, đã giao con cái chúng tôi cho nhà trường.
Để nhà trường thay chúng tôi dạy dỗ các cháu.
Nhưng trong chính bộ máy lãnh đạo của nhà trường đã như vậy.
Không biết khi đào tạo các con của chúng tôi thì các thầy cô đào tạo cái gì?
Vậy con chúng tôi khi lớn lên phải trù dập những cái đúng và nâng những cái sai lên sao?
Báo cáo của nhà trường nêu, chúng tôi nhận thấy việc làm của anh Toàn đã ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đến uy tín và hình ảnh của trường Trung học phổ thông Lạc Long Quân.
Nhà trường cho biết sau đó đã hai lần mời phụ huynh học sinh lên làm việc.
Nhưng phụ huynh không lên.
Trường sau đó đã mời bác chi hội trưởng phụ huynh học sinh lớp 12A3 lên.
để trao đổi về việc anh Toàn nhắn tin như trên.
Và nhà trường nhờ chi hội trưởng thông báo tới phụ huynh học sinh HHG.
Sắp xếp thời gian lên làm việc với nhà trường.
Nhưng nhà trường vẫn không nhận được sự hợp tác từ phụ huynh và gia đình.
Ngày 1 tháng 10, giáo viên chủ nhiệm gọi điện cho mẹ của học sinh G.
Đáng chú ý, trường này cho biết thông báo hôm 25 tháng 9 của nhà trường gửi tới phụ huynh học sinh.
Có nội dung nếu phụ huynh này không đến trường làm việc, học sinh sẽ bị nghỉ học.
Mục đích chỉ là mong nhận được sự hợp tác từ phụ huynh với nhà trường.
Chứ nhà trường chưa có quyết định dừng học nào với học sinh HHG.
Nhà trường cũng cho biết, trường tổ chức học tập từ ngày 8 tháng.
Nhưng đến nay, nhà trường chưa nhận được bất kỳ khoản đóng góp nào.
Từ phụ huynh học sinh, học phí, các phí dịch vụ giáo dục.
Trước sự việc trường Trung học phổ thông Lạc Long Quân thông báo rằng.
Văn bản sẽ dừng công tác giáo dục với học sinh nếu phụ huynh không làm việc.
Về tin nhắn xúc phạm nhà trường, đặt ra vấn đề pháp lý của quyết định này.
Nhiều người không khỏi thắc mắc nhà trường có quyền từ chối công tác giáo dục.
Đối với học sinh hay không, trong khi vấn đề không phải do bản thân học sinh.
Vi phạm kỷ luật mà phát sinh từ phụ huynh.
Liên quan tới vấn đề này, quý vị hãy cùng chúng tôi đi tìm lời giải đáp ngay sau đây.
Theo dõi vụ việc, luật sư Hoàng Văn Liêm, Văn phòng luật sư quốc tế LNP nêu quan điểm.
Trường Trung học phổ thông Lạc Long Quân là trường ngoài công lập.
Mối quan hệ giữa nhà trường và phụ huynh là mối quan hệ hợp đồng cung cấp dịch vụ.
Cụ thể là dịch vụ giáo dục.
Theo đó, nhà trường sẽ là bên cung cấp dịch vụ giáo dục như đã thỏa thuận với phụ huynh.
Việc nhà trường từ chối công tác giáo dục đối với học sinh có thể hiểu là việc nhà trường đơn phương chấm dứt.
Việc cung cấp dịch vụ đã thỏa thuận trước đó với phụ huynh.
Căn cứ theo Điều 428, 520 của Bộ Luật Dân sự.
Thì bên cung cấp dịch vụ được quyền đơn phương chấm dứt hợp đồng dịch vụ khi.
Bên sử dụng dịch vụ vi phạm nghiêm trọng nghĩa vụ, các bên có thỏa thuận về các trường hợp chấm dứt.
Đối với trường hợp đầu tiên, bên sử dụng dịch vụ vi phạm nghiêm trọng nghĩa vụ.
Thì theo khoản 2 điều 423 Bộ luật Dân sự 2015.
Thuật ngữ này được hiểu là việc không thực hiện đúng nghĩa vụ của một bên.
Đến mức làm cho bên kia không đạt được mục đích của việc giao kết hợp đồng.
Mục đích cơ bản khi giao kết hợp đồng dịch vụ là bên cung ứng dịch vụ thực hiện công việc cho bên sử dụng dịch vụ.
Bên sử dụng dịch vụ phải trả tiền dịch vụ cho bên cung ứng dịch vụ.
Trong trường hợp này, có thể hiểu mục đích cơ bản khi giao kết hợp đồng của phụ huynh.
Là mong muốn nhà trường cung cấp dịch vụ giáo dục cho con của họ. Của nhà trường là nhận được đầy đủ học phí.
Do đó, việc phụ huynh không đến làm việc theo giấy mời của nhà trường.
Để làm rõ tin nhắn gây ảnh hưởng đến uy tín của nhà trường.
Không phải là trường hợp không đạt được mục đích của giao kết hợp đồng để làm căn cứ chấm dứt hợp đồng.
Nhất là việc bị ảnh hưởng uy tín của nhà trường còn chưa rõ ràng.
Trường hợp thứ hai là việc chấm dứt hợp đồng dựa trên những căn cứ mà các bên khi giao kết hợp đồng đã thỏa thuận.
Nhà trường muốn chấm dứt cung cấp dịch vụ giáo dục vì lý do nào?
Thì trước đó phải có thỏa thuận hợp pháp với phụ huynh về nội dung này.
Khi đó, việc chấm dứt cung cấp dịch vụ giáo dục mới đúng pháp luật.
Thưa quý vị, chưa rõ đúng sai thế nào, tuy nhiên trong mọi trường hợp,
Lợi ích của học sinh luôn phải được đặt lên hàng đầu.
Mọi vấn đề khúc mắc, bất đồng giữa nhà trường và gia đình.
Đều cần được giải quyết trên cơ sở đảm bảo quyền lợi cao nhất của học sinh.
Hy vọng nhà trường và phụ huynh sẽ có cuộc đối thoại thẳng thắn.
Cởi mở và tôn trọng lẫn nhau để giải quyết khúc mắc.
Đến đây, thời lượng của chương trình đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những video tiếp theo.
Tất cả những tin tức mới nhất của vụ việc này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.